Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin ngay trong sáng ngày 25 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về xây dựng.
Gây thiệt hại 460 tỷ đồng tại dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi giai đoạn 2 dài 74 km.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị VEC và bị cáo Trần Văn Tám, cựu Tổng Giám đốc VEC.
Cùng với đồng phạm bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án giai đoạn 2 xét xử ngày hôm nay, Viện Kiểm sát truy tố 22 bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi của các bị cáo khiến cho cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi không đảm bảo chất lượng.
Nhưng vẫn được đưa vào vận hành và hư hỏng sau đó.
Hành vi của các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 460 tỷ đồng tại giai đoạn 2 dài 74 km.
Ngoài việc đưa ra xét xử đối với 22 bị cáo trong giai đoạn 2 vụ án, cơ quan điều tra còn xác định có 27 đối tượng người nước ngoài.
Đã có hành vi phạm tội liên quan các gói thầu thuộc giai đoạn 2 dự án. Những người này là công dân Trung Quốc.
Hàn Quốc, Anh, Australia, Philippines.
Theo kế hoạch thì phiên tòa diễn ra từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9. Thưa quý vị.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Cao Thanh Phong, 31 tuổi, trú tại xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú.
Và Huỳnh Tấn Kiệt, 22 tuổi, trú tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân, Phong tìm mua tài khoản ngân hàng có chức năng Internet Banking, thẻ ATM có đầu tư chứng khoán và bán lại cho người khác ở Campuchia.
Khoảng tháng 6 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Phong làm quen với Kiệt, sau đó thỏa thuận cách thức mua và bán tài khoản ngân hàng.
Cụ thể, trong tháng 6 và tháng 7 năm 2023, Kiệt đã tìm mua số tài khoản ngân hàng của nhiều người trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, Long An và thành phố.
Hồ Chí Minh với giá từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một tài khoản và bán cho Phong 70 tài khoản với tổng số tiền là 140 triệu đồng.
Nhận được các tài khoản ngân hàng, Phong đã bán 55 tài khoản cho một người tên Quỳnh ở Vương quốc Campuchia và nhận được số tiền 5.500 đô la Mỹ.
Tại phiên tòa, thì hội đồng xét xử tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam đối với Cao Thanh Phong, 1 năm tù giam đối với Huỳnh Tấn Kiệt về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa trái phép thông.
Về tài khoản ngân hàng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ xử lý, phát hiện bắt quả tang 4 phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông La Ngà thuộc địa bàn xã Phú Thanh, huyện Tân Phú.
Trước đó, qua công tác tuần tra, Công an huyện Tân Phú bắt quả tang Nguyễn Hoài Cảm, Nguyễn Minh Tân, Trần Văn Sang, Hồ Văn Trung, Huỳnh Công Đức và Nguyễn Văn Phong cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang sử dụng các phương tiện chuyên dụng thực hiện hành vi hút cát từ lòng sông La Ngà, bơm lên bờ rồi múc lên xe tải, chở đến bãi tập kết. Qua quá trình làm việc, bước đầu các đối tượng khai nhận làm thuê cho ông Nguyễn Thanh Sang và chưa cung cấp được các giấy tờ có liên quan đến việc khai thác cát.
Công an huyện Tân Phú đã lập biên bản vụ việc và tạm giữ các phương tiện bơm hút cát để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vạn Gia, Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ xử lý 7 tàu cá đánh bắt sai vùng và bằng hình thức tận diệt.
Trong khi làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ vùng biển khu vực Đông Nam, đảo Vĩnh Thực, thành phố Móng Cái.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Vạn Gia phát hiện.
Bắt giữ 7 tàu gỗ đang khai thác thủy sản bằng hình thức tận diệt.
Tất cả 7 thuyền trưởng và các thuyền viên đều trú tại thành phố Uông Bí và thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Các phương tiện đã vi phạm lỗi sử dụng chã cào và kích điện để khai thác thủy sản trái phép.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đầu cá theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Chính phủ vừa truyền đạt chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Giao Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch, Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam.
Kết nối các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Việc kết nối nhằm làm sạch dữ liệu người tham gia giao dịch chứng khoán.
Việc làm sạch dữ liệu người dùng sẽ giúp cho đối chiếu thông tin của người dùng.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đảm bảo trùng khớp và loại bỏ dữ liệu sai, trùng lặp hoặc là thông tin ảo.
Nhiệm vụ này được yêu cầu phải hoàn thành trong tháng 11 tới.
Chỉ đạo trên được đưa ra khi thời gian qua, nhiều cá nhân bị khởi tố vì thao túng chứng khoán để thu lợi.
Các vụ án khởi tố hình sự như Trịnh Văn Quyết và đồng phạm tại nhóm cổ phiếu họ FLC.
Đỗ Thành Nhân và chứng khoán Chí Việt tại nhóm cổ phiếu họ Louis.
Nguyễn Đỗ Lăng và đồng phạm tại nhóm cổ phiếu họ APEC.
Cùng với nhiều cá nhân bị xử phạt hành chính hàng tỷ đồng và đình chỉ giao dịch nhiều tháng.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam, tính đến tháng 8 vừa qua.
Tổng số tài khoản nhà đầu tư trong nước vượt mốc 7,6 triệu tài khoản, tương đương gần 8% dân số.
Trong phiên đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô vào sáng nay ngày 25 tháng 9.
Một biển số ô tô tại Hà Nội có giá trúng đấu giá chỉ 40 triệu đồng.
Và đây cũng là giá chung đấu giá bằng với số tiền đặt trước.
Theo đó thì trong ngày hôm nay, 48 biển số ô tô tại nhiều tỉnh thành.
Tiếp tục được đưa ra đấu giá trực tuyến.
Đây là lần đấu giá có số lượng biển số ô tô nhiều nhất trong thời gian qua.
Theo thông báo của đơn vị tổ chức đấu giá, danh sách biển số công bố chỉ có một biển ngũ quý.
Là 95A 11111 thuộc tỉnh Hậu Giang và biển số Tiến là 74A 23456 thuộc tỉnh Quảng Trị.
Bên cạnh đó thì biển số đấu giá chủ yếu là các biển số tứ quý như 30K 59999 tại thành phố Hà Nội.

A 79999 Quảng Ninh.
K 89999 và 51 K 86666 tp hcm.
Phiên đấu giá diễn ra từ 8 giờ đến 17 giờ cùng ngày và chia làm 6 ca.
Mỗi ca có 8 biển số được đưa ra đấu giá.
Thời gian đấu giá mỗi biển số là 60 phút.
Thời hạn nộp tiền đặt trước và tiền hồ sơ trước 16 h 30 phút ngày 22 tháng 9.
Thưa quý vị, với cách làm dân vận, kiên quyết, kiên trì, bền bỉ, liên tục.
Gắn với tăng cường gần dân, bám dân, phát huy dân chủ của công an các xã có dự án đường cao tốc Bắc Nam.
Thì hàng ngàn hộ dân đã bàn giao mặt bằng góp phần đẩy nhanh tiến độ dự án đường cao tốc Bắc Nam.
Sau đây sẽ là phóng sự được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Những ngày này, gia đình hộ ông Huỳnh Ngọc Khanh ở thôn Phước Lợi, xã Phổ Nhơn khẩn trương.
Đổ móng làm nhà mới tại khu tái định cư Khang Trang, ngay trung tâm xã Phổ Nhơn.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam đi qua, diện tích đất ở và đất vườn của ông Khanh bị thu hồi trên 1.000 m hai.
Cùng hai căn nhà cấp 4.
Sau khi được chính quyền địa phương, công an xã tuyên truyền vận động.
Gia đình ông Khanh chủ động tháo gỡ, dọn dẹp, di chuyển tài sản để bàn giao mặt bằng.
Cái 36 tuổi thấy hôm nay là vô tuổi đây cũng quá sung sướng và đầy đủ tiện nghi.
Của nhà nước lo cho người dân chu đáo, tôi thấy rất hạnh phúc.
Trong quá trình thực hiện, nếu hộ nào chưa đồng thuận.
Thì công an xã, chính quyền địa phương đến từng nhà để vận động giải thích.
Trường hợp hộ nào vẫn kiên quyết không bàn giao mặt bằng.
Thì Ủy ban nhân dân xã có văn bản mời tổ vận động của thị xã Đức Phổ về đối thoại giải thích.
Cả hệ thống chính trị chúng tôi vào cuộc.
Và chúng tôi cũng đã thành lập tổ đến.
Từng nhà dân, nếu cái hộ dân nào khó chúng tôi đi đến từng nhà.
Và những hộ cần có hùng thì đích thân đồng chí chủ tịch, bí thư và đồng chí trưởng công an.
Cùng phối hợp với các thôn chúng tôi đi đến tận nhà.
Và từ đó người dân cũng dần dần thấm hiểu và cũng đã đồng thuận với chúng tôi.
Do đó là người dân cũng chấp nhận giao đất.
Dự án cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn đi qua thị xã Đức Phổ có chiều dài 30 km.
Thị xã Đức Phổ cũng đã bố trí.
Khu tái định cư với 727 lô đất cho người dân.
Tại xã Phổ Nhơn, chính quyền và công an xã đã vận động tuyên truyền người dân.
Bàn giao 99% diện tích đất nông nghiệp nơi có dự án đi qua.
Riêng đất do nhà nước quản lý, người dân xã Phổ Nhơn đã thu hoạch cây và hoàn tất việc giao mặt bằng.
Công an xã thường xuyên bám sát với địa bàn, với nhân dân.
Để mà kịp thời động viên cùng với các cơ quan ban ngành động viên.
Nhân dân đã ủng hộ cái vấn đề mà giải phóng mặt bằng.
Cho nên là nhiều cái trường hợp lúc đầu là rất là vướng.
Nhân dân không đồng tình nhưng mà anh em công an xã xuống thuyết phục, giải thích. Thì.
Cùng với các ban ngành của địa phương.
Nhiều trường hợp người dân đã tự giác tháo gỡ các công trình rồi chặt cây để mà giao mặt bằng.
Xác định đây là dự án quan trọng, tạo động lực mới, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh.
Bên cạnh sự quyết tâm của chính quyền địa phương, lực lượng công an.
Thì yếu tố then chốt chính là sự đồng thuận của người.
Đó, với cách làm tuyên truyền vận động được thực hiện ngay từ những ngày đầu triển khai dự án.
Giúp người dân hiểu và chung sức cùng địa phương góp phần đẩy nhanh tiến độ dự án cao tốc Bắc Nam.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEF.
Thì xuất khẩu thủy sản sang nhiều thị trường đều đạt mức đỉnh kể từ đầu năm.
Và riêng tính trong tháng 8 năm nay thì xuất khẩu thủy sản ước đạt 846 triệu đô la Mỹ.
Giảm hơn 15% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù giảm nhưng mà đây là mức tăng trưởng âm thấp nhất trong 6 tháng gần đây.
Đáng chú ý, các thị trường xuất khẩu chính như là Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Đều ghi nhận mức tăng trưởng cao so với tháng trước.
Ngoài hai mặt hàng chính là tôm và cá cha.
Số liệu cũng ghi nhận sự bứt phá của nhiều sản phẩm thủy sản.
Tập trung chủ yếu vào các loại hải sản như cá tuyết, cá minh thái, gẹ, tôm hùm và cá trích.
Những sản phẩm như là cá ngừ chế biến, cá biển đóng hộp, tôm cua và tôm khô.
Đang có nhu cầu nhập khẩu cao tăng nhiều so với năm hai nghìn hai mươi.
Dự báo về tình hình xuất khẩu thủy sản từ nay đến cuối năm.
Đại diện VASEF cho biết, xuất khẩu thủy sản sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Và có thể kéo dài đến những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Do ảnh hưởng chung của tình hình lạm phát, suy thoái kinh tế toàn cầu.
Người tiêu dùng cân nhắc hơn trong việc chi tiêu đối với những sản phẩm giá cao.
Trong đó thì có thủy sản, chi phí đầu vào cao, nhu cầu tiêu dùng giảm.
Tuy nhiên, theo VASEF, với điều kiện lạc quan.
Ở một số thị trường đang có dấu hiệu phục hồi.
Dự kiến xuất khẩu thủy sản năm 2023 sẽ đạt trên 9 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Trung thu năm 2023.
Rằm tháng 8 âm lịch, lần lượt nhiều điểm kinh doanh bán bánh trung thu.
Tại các thành phố lớn như là tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh treo biển giảm giá và khuyến mãi.
Đồng thời thì nhằm kích cầu tiêu dùng, cả đơn vị kinh doanh.
Tại điểm bán lẻ trực tuyến offline.
Lẫn điểm trực tuyến online.
Đều tung chiêu kích cầu tiêu dùng ở giai đoạn cao điểm này.
Theo đó, rất nhiều điểm kinh doanh bánh trung thu đồng loạt treo biển.
Mua một tặng một giảm giá 50.
Áp dụng cho tùy từng sản phẩm cụ thể.
Bên cạnh đó thì hầu hết các quầy và kệ này đều kinh doanh bánh trung thu.
Của đa dạng các thương hiệu với phong phú chủng loại.
Mang lại sự tiện lợi cho người tiêu dùng mua sắm trực tiếp tại điểm bán.
Trong mùa bánh trung thu năm nay.
Sản phẩm bánh bán chạy nhất tập trung ở dòng bánh nước.
Ở dòng bánh trong nước như là thập cẩm, bánh dẻo chay, bánh thực dưỡng, bánh dành cho người ăn kiêng.
Người tiêu dùng có xu hướng ưu tiên mua sắm những sản phẩm có giá bán.
Ở phân khúc từ 35.000 đến 100.000 đồng một sản phẩm.
Cũng như những năm trước thì hầu hết các đơn vị kinh doanh bánh trung thu năm nay.
Đều bán buôn trên cả hai kênh offline và online.
Đặc biệt là người tiêu dùng có thể đặt đơn online.
Nhưng nhận hàng và kiểm tra tại điểm bán.
Hoặc sử dụng hình thức giao hàng tận nơi.
Thưa quý vị, với những nét đặc sắc và đa dạng.
Ẩm thực của thủ đô Hà Nội có thể sánh ngang hàng với các địa danh.
Như là tại Italy, Paris, Pháp hay là tại Tây Ban Nha.
Và trong danh sách những điểm đến có nền ẩm thực hấp dẫn nhất thế giới.
Do nền tảng du lịch uy tín bình chọn thì nhiều du khách nhận định.
Tinh hoa ẩm thực của Hà Nội hội tụ đủ mọi yếu tố.
Để trở thành điểm đến ẩm thực.
Hàng đầu trên thế giới.
Cà phê trứng là sự lựa chọn của chị Mariam Vati.
Du khách đến từ Iran khi lần đầu tiên tới Việt Nam.
Qua việc tìm hiểu về ẩm thực Việt Nam qua trang web TripAdvisor.
Chị và những người bạn của mình đã cùng thưởng thức đặc sản.
Thức uống nổi tiếng của thủ đô.
Sau khi thưởng thức cốc cà phê trứng ở đây.
Tôi cảm nhận một vị cà phê thật đặc biệt.
Hơi béo một chút của hương vị trứng.
Mà vẫn có sự đậm đà thơm dịu của cà phê.
Tôi thì không thích ngọt quá nên cà phê trứng rất hợp khẩu vị của tôi.
Và chắc chắn khi về nước, tôi sẽ giới thiệu cho bạn bè của mình về thức uống này.
Bún chả, phở hay bánh mì đều trở thành những món ăn đem lại sự yêu thích cho du khách quốc tế.
Bất cứ du khách nào khi lần đầu tiên đặt chân tới Hà Nội.
Đều ấn tượng với trải nghiệm ẩm thực đường phố.
Đây là lần đầu tôi tới Hà Nội.
Và tôi đã cùng bạn của mình lựa chọn món bún chả để thưởng thức.
Món ăn rất là ngon.
Không chỉ thu hút du khách.
Ẩm thực đường phố Hà Nội còn là sự lựa chọn của các nguyên thủ, lãnh đạo nước ngoài.
Tháng 6 vừa qua, Thủ tướng Australia Albanese đã có dịp trải nghiệm bánh mì và bia hơi Hà Nội.
Tại một nhà hàng trong khu phố cổ.
Vào năm 2016, cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama đã dùng bữa tại một nhà hàng bún chả tại Hà Nội.
Sau đó, nhà hàng này đã trở thành điểm đến nổi tiếng thu hút du khách trên thế giới.